Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết vừa có văn bản giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Chủ trì phối hợp với các sở, ban ngành liên quan và ubnd các huyện, thị xã, thành phố.
Tham mưu phương án đón người dân Quảng Trị về quê đợt 3 chú đáo an toàn.
Theo đó, đối tượng được tiếp nhận, đón về quê trong đợt 3 là người Quảng Trị.
đang lưu trú tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai và một số tỉnh lân cận.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, có nguyện vọng về quê.
Trong đó, cần đặc biệt quan tâm đến phụ nữ mang thai, trẻ em, người khuyết tật.
Người đau ốm và người già.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đang nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhiều người dân Quảng Trị đang lưu trú tại đây và có nhu cầu cấp thiết trở về quê.
Trước đó, tỉnh này đã tổ chức hai đợt đón khoảng 900 công dân gặp khó khăn do COVID-19.
Về gây an toàn bằng tàu hỏa.
Những ngày qua, nhiều người dân Quảng Trị đã tự phát điều khiển xe máy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê.
Khi đến cửa ngõ phía nam của tỉnh, người dân được đưa đi cách ly tập trung.
Để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch COVID-19. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.